Kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi bản tin 113 online cập nhật lúc 15 giờ của truyền hình Công an Nhân dân.
Và Võ Văn Thẳng, chú xã Vân Khánh Đông, huyện An Minh đã bị Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt 12 năm tù và 6 năm tù giam về tội giết người.
Được biết Huy và Nguyễn Thị Tú Anh sống với nhau như vợ chồng. Quá trình chung sống cả hai thường xuyên xảy ra mâu thuẫn nên Tú Anh bỏ về nhà cha mẹ ruột.
Vào tối ngày 1 tháng 2 năm 2020, khi đang nói chuyện điện thoại với Tú Anh thì Huy nghe có tiếng người đàn ông ở ngoài nói xen vào nên Huy nổi cơn ghen.
Sau đó Huy rủ Thẳng là em họ hàng với Huy mang theo hai cây dao tự chế đi tìm vợ và tình địch để đánh ghen.
Khi nhìn thấy Trần Chí Phải chạy xe máy chở Tú Anh về nhà.
Và đang dừng xe trước cổng, Huy và Thẳng cùng xông tới dùng dao đâm chém nhiều nhát vào người khiến Phải nằm bất động.
Gây án xong Huy và Khẳng bỏ trốn, còn Trần Chí Phải được mọi người đưa đi bệnh viện cấp cứu kịp thời nên thoát chết nhưng bị mang thương tật 63.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đắk Lắk vừa khởi tố 5 đối tượng trong một đường dây cá độ bóng đá với quy mô lớn.
Các đối tượng gồm Lê Anh Hùng, Lý Tuấn Anh.
Trương Hoàng Tiến, Phạm Duy Phong và Võ Thiện Lâm đều trú ở thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk.
Các đối tượng này đã lấy các tài khoản cá độ bóng đá ở các địa phương khác rồi phân nhỏ thành nhiều tài khoản giao cho các con bạc cá cược.
Các đối tượng thường dùng sim giác và sử dụng mạng xã hội như Zalo, Messenger, Viber để trao đổi nhằm đối phó với cơ quan công an.
Tính đến thời điểm bị triệt phá thì tổng số tiền giao dịch trong đường cá độ bóng đá này là khoảng 20 tỷ đồng.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý.
Lợi dụng nhu cầu các công dân Việt Nam ở nước ngoài muốn trở về nước tránh dịch COVID-19, nhiều đối tượng đã có hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Công an Nghệ An vừa bắt một đối tượng lừa bán vé máy bay với thủ đoạn rất tinh vi.
Đây là đối tượng Hồ Sơn Tùng, sinh năm 1992, trú tại xã Phúc Sơn, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Từ tháng 3 năm 2021.
Nhận thấy nhiều người Việt Nam ở nước ngoài có nhu cầu trở về Việt Nam để tránh dịch.
Nhưng số chuyến bay rất hạn chế.
Vì vậy Tùng nảy sinh ý định lừa bán vé máy bay để chiếm đoạt tài sản.
Tùng sử dụng các tài khoản Facebook ảo để tìm kiếm người có nhu cầu.
Sau đó, hướng dẫn họ liên lạc vào một email giả danh của Đại sứ quán Việt Nam mà Tùng đã lập sẵn.
Để tạo niềm tin, Tùng yêu cầu phải gửi kèm theo các hình ảnh, giấy tờ như hộ chiếu, giấy xác nhận đã tiêm vaccine covid mười chín, giấy xét nghiệm covid mười chín.
Để tránh bị phát hiện.
Tùng không dùng tài khoản ngân hàng của mình để nhận tiền của nạn nhân.
Mà lợi dụng tài khoản của các trang bán hàng trực tuyến.
Thì em sẽ tìm ở bên bán thiết bị điện tử, số tài khoản của bên bán thiết bị điện tử.
Và nói rằng mình sẽ mua bán thiết bị điện tử.
Và cung cấp số tài khoản đó cho bên bị hại.
Và bị hại sẽ chuyển tiền vào tài khoản của đơn vị bán thiết bị điện tử đó.
Và mình sẽ nhận đồ thiết bị điện tử và bán lấy tiền mặt.
Theo cơ quan điều tra, từ tháng 3 năm 2021 đến thời điểm bị bắt giữ.
Ngày 13 tháng 4 năm 2022, Hồ Sơn Tùng đã lừa đảo chiếm đoạt của hơn 20 bị hại trên cả nước.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc được với hai bị hại.
Và xác định tổng số tiền của hai người bị Tùng chiếm đoạt là 147 triệu đồng.
Trong vụ án này, đối tượng Hồ Sơn Tùng đã sử dụng các thủ đoạn rất là mới và tinh vi.
Khi cần thiết có thể liên hệ trực tiếp bằng các hình thức trực tiếp.
Như gọi điện vào đường dây nóng hoặc đến trụ sở làm việc.
Cái thứ hai, việc chuyển khoản tiền mua vé máy bay.
Phải được chuyển vào các tài khoản của các tổ chức.
Như các công ty lữ hành, du lịch quốc tế được cơ quan nhà nước bảo hộ khuyến cáo.
Và người dân có thể trực tiếp liên hệ với các công ty này hoặc các hãng hàng không để kiểm tra tính xác thực.
Hiện Hồ Sơn Tùng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An.
Ra quyết định tạm giữ hình sự để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Hồ Sơn Tùng.
Thì liên hệ với công an thị xã Thái Hòa, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Với hành vi trộm cắp dây cáp điện, Nguyễn Trường Sơn và Nguyễn Thanh Hùng.
Cùng chú tại phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Tịnh Biên, tỉnh An Giang khởi tố bắt tạm giam.
Tại cơ quan điều tra, Sơn và Hùng khai nhận.
Do cần tiền tiêu xài và mua ma túy sử dụng.
Khoảng 1 giờ sáng ngày 19 tháng 2 năm 2022.
Hai đối tượng đã rủ nhau đi trộm cắp tài sản.
Khi đến khu vực tổ 2 thuộc ấp Vĩnh Hạ, xã Vĩnh Trung, huyện Tịnh Biên.
Hùng đứng ở ngoài đợi, còn Sơn leo lên trụ điện.
Khi Sơn đang dùng kìm cắt hai đoạn dây điện chiếu sáng dài 100 mét.
Thì hai đối tượng bị lực lượng công an xã Vĩnh Trung phối hợp cùng người dân bắt quả tang.
Trong quá trình điều tra, hai đối tượng còn thừa nhận.
Đã thực hiện nhiều vụ cắt trộm dây điện trên địa bàn huyện Tịnh Biên.
Công an huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước phối hợp với công an xã Bù Nho.
Vừa bắt đối tượng Lý Văn Dũng, trú tại huyện Quảng Hòa, tỉnh Cao Bằng.
Là đối tượng bị công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng phát lệnh truy nã.
Về tội công nhiên chiếm đoạt tài sản.
Theo hồ sơ, vào đầu năm 2021, Dũng mượn xe của một người quen.
Sau đó mang đi bán.
Sau khi bị tố cáo và bị cơ quan công an truy bắt.
Ngày 21 tháng 2 năm 2021, Dũng đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Công an huyện Hòa An, tỉnh Cao Bằng đã phát lệnh truy nã Lý Văn Dũng.
Từ tháng 3 năm 2021 đến nay.
Chiều ngày 15 tháng 4, phát hiện đối tượng Dũng đang có mặt.
Tại một quán ăn ở thôn Tân Bình, xã Bù Nho.
Lực lượng chức năng đã bao vây bắt giữ Dũng đưa về cơ quan công an.
Hiện công an Phú Riềng đang hoàn tất các thủ tục bàn giao đối tượng Dũng.
Cho công an huyện Hòa An để di lý về địa phương điều tra theo quy định của pháp luật.
Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Trị vừa phát hiện vụ vận chuyển rượu lậu số lượng lớn.
Ngày 16 tháng 4 năm 2022, tại tuyến đường quốc phòng thuộc địa phận thôn Cang Gián, xã Trung Giang, huyện Gio Linh.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp với Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh.
Tiến hành dừng và kiểm tra hai ô tô do Trần Thiên Nam Kha.
Trú tại khu phố 1, phường Đông Lễ, thành phố Đông Hà.
Và Trần Quốc Cường, chú tại thị trấn Hưng Nguyên, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An điều khiển.
Quá trình kiểm tra phát hiện trên hai xe ô tô vận chuyển khoảng gần 1.800 chai rượu do nước ngoài sản xuất.
Với tổng trị giá hàng hóa ước tính gần 600 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế không xuất trình được giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ của số hàng hóa trên.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng.
Liên quan đến vụ mua bán trái phép trên 91.000 lít dầu FO.
Cục Cảnh sát Giao thông Thủy đoàn 2 đã bàn giao toàn bộ hồ sơ, tài liệu.
Tăng vật, phương tiện cho Bộ đội Biên phòng Tp Hcm xác minh xử lý theo quy định của pháp luật.
Ngày 26 tháng 3, Thủy đoàn 2 phối hợp với phòng 10 Cục Cảnh sát Giao thông và biên phòng cửa khẩu Cảng Nhà Rồng.
Bộ đội Biên phòng tp Hồ Chí Minh đã bắt quả tang ba phương tiện thủy với 28 người.
Đang thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép tại vùng nước Tân Cảng Cát Lái.
Thuộc phường Cát Lái, tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh.
Các phương tiện bị bắt giữ gồm tàu An Biên Bay.
Tàu sg 6990 và một phương tiện vỏ gỗ không kiểm soát.
Các đối tượng thực hiện hành vi mua bán dầu trái phép là Nguyễn Hữu Cường, chú Hải Phòng.
Thuyền trưởng tàu An Biên Bay, Nguyễn Phú Thuần, chú Hải Phòng.
Máy trưởng tàu An Biên Bay, Lê Nhật Khanh, chú quận 7, tp Hcm là đối tượng mua dầu.
Đồng thời quản lý phương tiện sg 6990 và phương tiện không biển kiểm soát.
Đến thời điểm bị bắt quả tang, các đối tượng đã mua bán được trên 91 lít dầu fo.
Ngày 16 tháng 4, Thủy đoàn 2 đã bàn giao toàn bộ hồ sơ tài liệu, tăng vật, phương tiện.
Cho Bộ đội Biên phòng tp hcm để tiếp tục xác minh làm rõ.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã của truyền hình Công an Nhân dân. Thưa quý vị và các bạn, Công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã ra quyết